Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Tổng thống Cộng hòa Séc, hôm nay Liên đoàn Công nghiệp Cộng hòa Séc và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Séc Việt.
Tổng thống Cộng hòa Séc Miloš Zeman và đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới tham dự diễn đàn.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định, diễn đàn được tổ chức nhằm tăng cường quan hệ hợp tác thương mại giữa hai nước.
Đồng thời tạo cơ hội giao lưu, thiết lập quan hệ đầu tư, kinh doanh cho cộng đồng doanh nghiệp hai bên.
Việt Nam chủ trương tích cực hội nhập toàn diện nền kinh tế khu vực và thế giới.
Trong quá trình đó, Việt Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Cộng hòa Séc.
Cũng tại diễn đàn, Tổng thống Séc Milos Zeman khẳng định Việt Nam và Cộng hòa Séc có mối quan hệ hợp tác truyền thống từ lâu đời.
Trao đổi thương mại giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc có mức tăng trưởng ổn định, ngày càng phát triển.
Tổng thống Séc hy vọng rằng cộng đồng doanh nghiệp hai nước sẽ nắm bắt cơ hội để thúc đẩy mối quan hệ hợp tác đầu tư tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Tại diễn đàn, các đại biểu cũng chứng kiến lễ ký kết 6 biên bản thỏa thuận giữa các doanh nghiệp của Cộng hòa Séc và Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam gặp gỡ, tiếp xúc, tìm kiếm cơ hội hợp tác với 44 doanh nghiệp của Cộng hòa Séc trong chuyến tháp tùng đoàn Tổng thống.
Với các lĩnh vực hoạt động chính như sản xuất công nghiệp, quốc phòng, cơ khí kỹ thuật, năng lượng, thực phẩm, công nghệ thông tin, môi trường, tài chính, bảo hiểm, pháp luật, bất động sản, tư vấn và dịch vụ khác.